Chất ma túy. Tang vật thu giữ gồm một bịch ni lông chứa ma túy. Cơ quan công an đang tạm giữ hình sự hai đối tượng Nhã và Bình để tiếp tục điều tra làm rõ. Ngày 9 tháng 12, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai cho biết là vừa bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Thanh Lan, 40 tuổi.
Ngụ tại xã An Phước, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai để làm rõ về hành vi tàng trữ vũ khí quân dụng trái phép và đe dọa giết người.
Ngày 6 tháng 12, sau khi tiếp nhận đơn trình báo về việc Nguyễn Thanh Lan có hành vi chửi bới đe dọa giết cả gia đình bà Phạm Thị Thủy.
Mẹ vợ của Lan ở xã An Viễn, huyện Trảng Bom. Đội cảnh sát hình sự công an huyện Trảng Bom đã phối hợp với công an xã An Viễn xác minh vụ việc.
Đồng thời tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Lan tại ấp 8 xã An Phước, huyện Long Thành, phát hiện và thu giữ một khẩu súng bằng kim loại màu đen.
Nghi là súng AK, một hộp tiếp đạn, 32 viên đạn màu vàng đồng giống loại đạn sử dụng súng AK, một dao tự chế dài hơn 1 mét.
Cán dao bằng sắt tròn dài 73 cm, lưỡi dao dài 32 cm.
Làm việc với công an, Lan khai nhận khẩu súng và số đạn trên do đối tượng mua của một người tên Hải, không rõ tên tuổi, địa chỉ.
Là tài xế xe ôm tại cửa khẩu Mộc Bài, tỉnh Tây Ninh với giá 8 triệu đồng nhằm mục đích phòng thân khi bị cướp hàng, do đối tượng là tài xế xe tải đầu kéo.
Khi nghỉ việc, Lan mang súng về nhà cất giấu.
Sau khi ly hôn với chị Nguyễn Thị Y Khoa, Lan đã chụp hình khẩu súng để gửi cho Khoa với mục đích dọa giết chị Khoa và gia đình nếu Khoa không quay lại sống chung với Lan.
Qua test nhanh, đối tượng Nguyễn Thanh Lan có kết quả dương tính với Covid-19.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trảng Bom đang củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định.
Cũng tại tỉnh Đồng Nai, rạng sáng ngày 9 tháng 12, đội kiểm tra liên ngành vệ sinh thú y và kiểm dịch động vật huyện Thống Nhất bất ngờ kiểm tra và xử lý hai cơ sở giết mổ heo trái phép.
Khoảng 3 giờ 30 phút cùng ngày, đoàn kiểm tra phát hiện cơ sở giết mổ heo do ông Trần Văn Lượng làm chủ và cơ sở do bà Lê Thị Thu Liễu làm chủ.
cùng ngụ tại ấp 1 xã lộ 25 huyện Thống Nhất đang giết mổ heo thịt trái phép.
Tại thời điểm kiểm tra, cơ sở của ông Lượng và bà Liễu đang giết mổ nhiều con heo thịt không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Qua kiểm tra, hai cơ sở giết mổ trên không xuất trình được giấy phép do cơ quan có thẩm quyền cấp. Do đó đoàn kiểm tra đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính.
Khoảng 7 giờ sáng ngày 9 tháng 12, trên đường Phan Văn Hớn, xã Bà Điểm, huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra vụ tai nạn giao thông thương tâm làm một người tử vong.
Thời điểm trên, nam thanh niên khoảng 25 tuổi chạy xe máy biển số 59C1 17904 trên đường Phan Văn Hớn, hướng từ đường Dương Công Khi ra quốc lộ 1.
Khi đến trước nhà số 47 ba thì xảy ra va chạm với xe đầu kéo biển số 50H05298, hậu quả là nạn nhân tử vong tại chỗ.
Riêng xe gắn máy lọt vào gầm một chiếc xe khách đang đậu bên đường.
Công an huyện Hóc Môn tiếp nhận thông tin đã có mặt xử lý hiện trường, điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Cũng trong ngày 9 tháng 12, Công an phường 5 quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra và giải quyết vụ trộm cắp xe gắn máy trên địa bàn với trị giá tài sản là gần 300 triệu đồng.
Theo nạn nhân tại căn nhà số 497 đường Phan Văn Trị, phường 5, quận Gò Vấp, mới đây anh mở cửa nhà chạy ra đầu hẻm mua thuốc, do chủ quan nên đã bị trộm đột nhập.
Và chỉ trong khoảng một phút đã lấy mất chiếc xe gắn máy hiệu SH trị giá gần 300 triệu đồng.
Trong xe có nhiều giấy tờ quan trọng để dưới tầng hầm rồi đối tượng tẩu thoát.
Đang nói là thời điểm xảy ra vụ việc, trong nhà đang có rất nhiều người đang làm việc tại tầng 1, nhưng trộm vẫn liều lĩnh gây án.
Sau khi trình báo vụ trộm, công an đã tiếp nhận và đang vào cuộc điều tra làm rõ.
Kính thưa quý vị, cuối năm cũng là thời điểm gia tăng nguy cơ cháy nổ. Vì vậy thì Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đang cùng với chính quyền các quận, huyện và thành phố Thủ Đức đã tập trung thực hiện công tác phòng ngừa hỏa hoạn.
Đây là một trong hai vụ cháy xưởng gỗ vừa mới xảy ra tại quận 12, thành phố Hồ Chí Minh.
Được phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp hcm xác định không có trong danh sách theo dõi quản lý phòng cháy chữa cháy.
Về hoạt động kinh doanh kết hợp với nhà ở. Cả xưởng gỗ hàng ngàn mét vuông chìm trong biển lửa suốt nhiều giờ mới dập tắt được.
Dù khi mới phát hiện, nhiều người hô hoáng và tìm cách dập lửa bằng phương tiện tại chỗ nhưng bất thành.
Ngọn lửa nhanh chóng bao phủ xưởng rồi cháy lan qua nhiều nhà dân lân cận.
Để quản lý chặt chẽ các cơ sở kinh doanh kết hợp nhà ở, bao gồm nhà cho thuê trọ.
Từ nay đến ngày 10 tháng 1 năm 2022, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy sẽ tập trung nhiều biện pháp tuyên truyền hướng dẫn và siết chặt quản lý.
Trong đó nêu cao vai trò trách nhiệm của chính quyền các địa phương.
Thứ nhất là mở rộng hẻm rồi cho hướng dẫn sửa chữa để làm sao có cái đảm bảo cái lối thứ hai.
Cái phần thứ ba là trong quá trình quy hoạch là chúng tôi tiếp tục ưu tiên những khu vực chỉnh trang để làm sao để phục vụ đời sống của người dân, để gắn liền với công tác phòng cháy chữa cháy.
Thứ tư là chúng tôi sẽ công khai những cái điểm mà lấy nước và những điểm phòng cháy chữa cháy trên địa bàn để cho người dân biết.
Và xây dựng lực lượng phòng cháy chữa cháy tại chỗ để góp phần thực hiện công tác phòng cháy chữa cháy.
Một trong những biện pháp phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ mà ông Lê Quang Thành, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận 7 vừa nêu.
Chính là công tác vận động tuyên truyền cho người dân biết, nâng cao ý thức phòng cháy, kỹ năng thoát hiểm và động viên người dân hiến đất làm đường.
Công tác này đang ngày càng nhận được sự đồng thuận của người dân, từ đó hiệu quả ngày một cao hơn.
Thứ nhất là có mang cái lợi ích thiết thực là cái phòng cháy chữa cháy và rồi những cái sự cố thì đường nó được thông thoáng và xử lý sự cố nó rất là nhanh.
Thứ hai là đường nó thông thoáng, văn minh, lịch sự.
Đối với vấn đề nhà ở kết hợp kinh doanh, theo quy định, các hộ trong trường hợp này ngoài để đồ thông thoáng, tránh chắn lối đi thì còn phải đảm bảo có lối thoát hiểm thứ hai khi gặp sự cố.
Là những cái lối mà có thể thoát ra đến khu vực ban công, qua lô ra, lên tầng mái, thoát qua những cái tầng nhà liền kề.
Như vậy thì ở vị trí này thì chúng ta phải bố trí những cái thiết bị để phục vụ cho công tác thoát nạn.
Ví dụ như từ ban công thì đi xuống dưới tầng trệt được thì chúng ta phải có thang dây, thang.
Móc thang tre hoặc là lên trên mái cũng vậy.
Những cái nhà trước đây là nó ở phần ban công mà người ta bịt kín bằng những cái tấm pano quảng cáo.
Thì bây giờ chúng ta phải hướng dẫn người ta phải tháo các pano báo cáo ra để tạo không gian trống để chúng ta có thể thoát nạn khi có sự cố.
Hoặc là những nhà hiện nay tôi thấy là đa số là do sợ vấn đề là trộm cắp.
Cho nên người ta sử dụng toàn bộ cái phần là ban công, lô gia, rào cản bằng những cái tấm lưới.
Đây là những cái phần mà nó cản trở thoát nạn.
Thì bây giờ phải vận động hướng dẫn người ta, hướng dẫn sao?
Nếu tháo được thì chúng ta bắt buộc phải tháo.
Còn không thì bắt buộc phải trên những cái phần đó chúng ta phải mở những cái lỗ phụ.
Nằm trong kế hoạch thực hiện Nghị định 136/2020.
Trong đó tập trung đẩy mạnh hoạt động tuyên truyền, hướng dẫn và quản lý về phòng cháy chữa cháy trong đợt cao điểm cuối năm.
Từ nay đến hết ngày 16 tháng 12, đoàn công tác của Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tp Hcm sẽ làm việc với tất cả các địa phương.
Nhiều tháng nay thì người dân quanh khu vực chợ đầu mối nông sản Thủ Đức, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh bức xúc với nạn đổ trộm rác thải trong khu dân cư gây hôi thối và ảnh hưởng đời sống sinh hoạt cộng đồng.
Và liên quan đến tình trạng này, Ủy ban Nhân dân các phường trong khu vực đang thực hiện nhiều giải pháp để xử lý người vi phạm. Theo người dân, khoảng 3 tháng nay, lợi dụng đêm tối, những người buôn bán chợ tự phát hàng rong.
nhiều tháng nay người dân quanh khu vực chợ đầu mối nông sản thủ đức thành phố thủ đức tp hcm bức xúc với nạn đổ trộm rác thải trong khu dân cư gây hồi thối và ảnh hưởng đời sống sinh hoạt cộng đồng